Trước thông tin của một số cơ quan báo chí về đề xuất cho các phương tiện khác được sử dụng.
Chung làn đường buýt nhanh BRT tại Hà Nội trong một số khung giờ.
Trung tâm Quản lý và Điều hành Giao thông Đô thị, Sở Giao thông Vận tải khẳng định thông tin này không chính xác.
Theo trung tâm này thì đề xuất mới ở bước nghiên cứu và nếu khả thi thì trung tâm sẽ báo cáo Sở Giao thông.
Nếu được sở đồng ý thì mới được thực hiện.
Đại diện Trung tâm Quản lý và Điều hành Giao thông Đô thị Hà Nội cho rằng.
Hiện tuyến xe buýt nhanh BRT vẫn duy trì làn dành riêng để chạy.
Các phương tiện giao thông khác, trừ một số xe được ưu tiên, không được phép lấn sang làn của BRT.
Tuy nhiên, từ khung giờ 23 h đến 4 h ngày hôm sau, BRT ngừng hoạt động.
Thì trung tâm đang nghiên cứu, xem xét cho các phương tiện khác đi chung với làn BRT vào khung giờ này.
Trung tâm khẳng định đây mới chỉ là một trong nhiều giải pháp đề xuất mà trung tâm đang nghiên cứu.
Chứ chưa có đề xuất, báo cáo cụ thể với Sở Giao thông Vận tải tp.
Phố Hà Nội. Định là thông tin không chính xác, chưa chuẩn xác.
Vì lý do là cái việc này trung tâm đang nghiên cứu.
Để nghiên cứu về việc cho một số phương tiện đi vào làn BRT từ 23 giờ ngày hôm trước đến 4 giờ sáng hôm sau.
Vào khoảng thời gian tuyến buýt BRT không vận hành.
Và nếu mà trường hợp mà khả thi thì trung tâm sẽ sau khi nghiên cứu.
Nếu mà khả thi thì trung tâm sẽ báo cáo Sở và Ủy ban nhân dân thành phố.
Dù đề xuất này mới chỉ.
Dừng lại ở ý tưởng, nghiên cứu nhưng đã nhận được sự quan tâm của xã hội.
Có ý kiến cho rằng nên thực hiện ý tưởng này và cũng cần tận dụng khoảng trống hạ tầng giao thông.
Để cho các phương tiện lưu thông thuận lợi hơn.
Được, rất đồng ý thôi. Vì cái mình phải nói chung là nên tận dụng các cái khoảng đường và những khoảng trống ở trong giao thông.
Trong cái thời gian mà BRT không hoạt động thì nên cho cái phương tiện khác vào, nên thế là rất hợp lý.
Trung tâm Quản lý và Điều hành Giao thông Đô thị còn đề xuất xén vỉa hè để di chuyển 10 điểm dừng xe buýt tiếp cận với nhà chờ BRT.
Để giảm khoảng cách đi bộ của hành khách trung chuyển với xe buýt thường xuống dưới 100 m.
Đồng thời tiếp tục đề xuất bố trí giải phân cách cứng giữa làn BRT và làn đường giao thông chung để hạn chế các phương tiện khác đi lấn làn BRT.